Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 119, Đông Anh 97, Long Biên 43, Hoàng Mai 38, Nam Từ Liêm 37.
Hiện Hà Nội có 237 người điều trị tại bệnh viện, số còn lại hơn 95 ca theo dõi tại nhà.
Trong 237 ca điều trị tại viện, có 207 ca mức độ trung bình, tăng gần 14% so với trung bình 7 ngày trước.
Về công tác tiêm vaccine, tính từ chiều ngày 16 tháng 4 cho đến hết ngày bảy tháng 5.
Hà Nội có hơn 151 trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi đã tiêm mũi một.
Ngoài ra, Hà Nội đã triển khai tiêm đủ hai mũi cho hơn 99% trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành phương án số 03 PAUBND về phòng chống dịch COVID-19 phục vụ SEA Games 31 trên địa bàn thành phố.
Nguyên tắc phòng chống dịch covid mười chín được đề ra là các trường hợp có xét nghiệm sars cov hai dương tính.
Hoặc mắc covid mười chín không tham gia thi đấu phục vụ SEA Games.
Và thực hiện việc cách ly điều trị theo hướng dẫn. Những người tiếp xúc gần với trường hợp có xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 trong thời gian thi đấu.
Phục vụ sẽ được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện xử lý theo hướng dẫn.
Phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng dung dịch sát khuẩn tay, hạn chế tối đa tập trung đông người ở các khu vực công cộng.
Hạn chế ra khỏi khu vực lưu trú nếu không cần thiết.
Thực hiện di chuyển một chiều từ nơi lưu trú đến nơi tập luyện, thi đấu và ngược lại.
Các đoàn thể thao tham dự SEA Games.
Ba mươi một có vận động viên, thành viên nhập viện điều trị sẽ tự trả tiền viện phí cho cơ sở điều trị.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay vẫn sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới nhất của ngày hôm nay, mùng 8 tháng 5.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thông tin các ca covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày bảy tháng 5 đến 16 h ngày tám tháng 5.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 2 269 ca nhiễm mới.
Trong đó một ca nhập cảnh và 2 268 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 1.077 ca so với ngày trước đó tại 51 tỉnh thành phố, có 1.529 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 338, Nghệ An 140, Tuyên Quang 135, Phú Thọ 129, Quảng Ninh 120, Yên Bái 101.
Quảng Bình 97, Bắc Ninh 92, Bắc Giang 82, Vĩnh Phúc 78, Lào Cai 69, Thái Bình 65, Bắc Cạn 61, Gia Lai.
Thái Nguyên 50, Lâm Đồng 41, Hà Nam 40, Ninh Bình 37, Nam Định 35, Lạng Sơn 33, Hải Phòng 30.
Tp hcm 30, Hà Tĩnh 30, Hải Dương 29, Bình Phước 28, Sơn La 27, Hưng Yên 27, Hà Giang 26, Hòa Bình.